Tiếp tục kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, chiều nay với tỷ lệ hơn 90% phiếu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2000.
Theo nghị quyết, tổng số thu ngân sách trung ương là 810.099 tỷ đồng. Như sau: thực hiện quy định của Luật Ngân sách Nhà nước năm 2015, năm 2016, tiếp thu giải trình ý kiến đại biểu Quốc hội về phương án phân bổ nguyên nhân sử dụng đất để đầu tư thiết để Tổng số thu ngân sách địa phương là 601.201 tỷ đồng. Tổng số chi ngân sách trung ương là 1.019.599 tỷ đồng.
Chính phủ phân bổ vốn cho các chương trình, dự án có hiệu quả, có kế hoạch cắt giảm vốn đối với dự án triển khai chậm, bổ sung vốn cho dự án có khối lượng hoàn thành cao, báo cáo cấp có thẩm quyền quyết định theo quy định của pháp luật, bảo đảm không dư thừa nguồn vốn, tập trung đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành các chương trình dự án quan trọng quốc gia, các công trình cấp thiết đang đầu tư dở dang.
Trong giai đoạn 2018-2020, chính phủ thực hiện phân chia giữa ngân sách trung ương và ngân sách địa phương.
Nguồn thu phí sử dụng đường bộ thu qua đầu phương tiện ô tô theo tỷ lệ tương ứng là 65% và 35% để chi cho quản lý bảo trì đường bộ.